Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại tổ về dự án luật đặc xá sửa đổi.
Đa phần các đại biểu đã thống nhất với báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội về dự án luật này.
Điều mà nhiều đại biểu quan tâm đó là điều kiện đặc xá cần quy định như thế nào.
Nhằm khuyến khích người thi hành án phấn đấu để được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Theo ý kiến của một số đại biểu, trong 7 năm, chúng ta tiến hành đặc xá nhiều đợt khác nhau.
Tuy nhiên, nên thực hiện đặc xá theo kiểu ngày Quốc khánh từ 3 đến 5 năm một lần.
Sẽ đỡ lẫn lộn việc tha tù trước thời hạn của tòa án, vừa thể hiện được thái độ khoan hồng của nhà nước.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu lo ngại nếu áp dụng đối tượng như dự thảo.
Sẽ không có ai có đủ điều kiện được hưởng đặc xá, do đó ban soạn thảo cần xem xét lại. Cái vướng nhất của cái luật này tức là điều kiện đặc.
Mà điều kiện mà nó giống như điều kiện tha tù trước thời hạn của Bộ luật Hình sự ấy, thì như vậy là không còn đối tượng để Chủ tịch nước. Ở đây có cái điều kiện có khi còn nặng hơn. Đấy, mà điều kiện nặng hơn ấy thì điều kiện nhẹ hơn ấy thì nó sẽ dẫn tới cái tình trạng là tha nhiều quá.
Nhưng mà điều kiện mà giống ấy thì không còn đối tượng để tha.
Một năm người ta tha ba đợt rồi đâu.
Thì cái này là cái khó nhất của cái thiết kế cái luật này.
Thì hiện nay trong cái này vẫn chưa xử lý được.
Chúng tôi thấy rằng đó là cũng cần phải tính nó nêu nó cụ thể.
Và cũng có nên chăng là chúng ta cũng áp dụng có thời gian.
Tôi lấy ví dụ như có thể là cái tha tù trước thời hạn thì áp dụng là cứ một năm ba lần.
Và nếu như chúng ta áp dụng cái tính chất như thế này thì gần như không còn đối tượng để đưa vào cái đặc xá.
Và cái ý nghĩa của ban hành cái luật đặc xá nó cũng không còn ý nghĩa.
Và do vậy mà chúng tôi đề nghị là nên có mốc thời gian, cũng có thể là 5 năm một lần hoặc là 10 năm một lần.
Bên cạnh đó, cần xem xét kỹ việc đặc xá với những nhóm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Quy định cái việc đặc xá đối với các cái trường hợp này thì tôi đề nghị là cần phải cân nhắc rất là kỹ lưỡng.
Vì đối với nhất là đối với cái đối tượng này á, là những người bị kết án về các cái tội xâm phạm an ninh quốc gia.
Rồi tội khủng bố, tội phá hoại hòa bình, tội phạm chiến tranh.
Đây là các cái tội phạm đặc biệt nguy hiểm và cái tính chất vi phạm là do cố ý.
Và ngay cả trong cái bộ luật hình sự thì cũng không quy định là cho phép tha tù trước thời hạn.
Có điều kiện đối với những trường hợp này thì mình lại cho đặc xá.
Đề nghị là ban soạn thảo nghiên cứu lại.
Thực tế, trong 10 năm thi hành luật đặc xá, Chủ tịch nước đã 7 lần ban hành quyết định về đặc xá nhân các ngày lễ lớn.
Sự kiện trọng đại của đất nước.
Qua đó đã đặc xá cho gần 86 phạm nhân, trên 1.000 người đang được hoãn, tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Và đặc xá thuộc trường hợp đặc biệt cho 13 phạm nhân và một người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Để phục vụ yêu cầu đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên, diện người được đặc xá tha tù trước thời hạn với số lượng lớn, đối tượng rộng.
Nên chưa thể hiện đầy đủ ý nghĩa đặc ân của nhà nước đối với người phạm tội.
Vì thế, ban soạn thảo sẽ lấy ý kiến đóng góp của các đại biểu để hoàn thiện dự án trình Quốc hội xem xét thông qua.
Vào kỳ họp thứ sáu Quốc hội khóa 14.